Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, với tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19 ở mức cao, thậm chí tương đương thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội hoàn toàn có thể triển khai cách ly F1 tại nhà để đảm bảo hiệu quả phòng dịch.
Sau một thời gian thành phố Hồ Chí Minh duy trì số ca mắc mới dưới ba con số.
Thì những ngày gần đây, số ca mắc mới mỗi ngày trên địa bàn thành phố đều cao nhất cả nước.
Với trên 1.000 trường hợp.
Cùng với đó, số bệnh nhân nhập viện cũng có dấu hiệu tăng.
Thêm nữa, theo Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu.
Từ cuối tháng 9, số ca bệnh nặng và tử vong ở thành phố có xu hướng giảm, nhưng không đáng kể.
Số ca cần thở oxy và hồi sức giao động con số 1.800 ca, không giảm hơn.
Số ca thở máy xâm lấn giao động từ 230 đến 250.
Số ca tử vong giảm thấp nhất là 21 trường hợp.
Vào ngày 31 tháng 10, đến nay vẫn giao động trong con số từ 21 đến 43 trường hợp.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết, qua theo dõi các ca bệnh nặng và các trường hợp tử vong trên địa bàn.
Thấy rằng nhóm nguy cơ tử vong cao tập trung vào trường hợp mắc COVID-19 có bệnh nền, lớn tuổi.
Đặc biệt là người có bệnh nền nhưng nằm một chỗ lâu ngày và chưa tiêm vaccine.
Bác sĩ Châu cũng nhấn mạnh, theo kết quả phân tích.
Đối với một số bệnh nhân COVID-19 chưa tiêm và đã.
Tiêm vaccine ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm cho thấy nhóm đã tiêm vaccine có tỷ lệ bệnh nặng thấp hơn rõ rệt.
Tuy nhiên, không phải là tiêm đủ hai mũi vaccine là không nhiễm bệnh, không tử vong.
Trong ngày 11 tháng 11, trên địa bàn thành phố ghi nhận 38 trường hợp tử vong.
Ba trường hợp từ các tỉnh lân cận chuyển lên, trong đó 34 trường hợp có bệnh nền.
Số ca tử vong từ 18 đến 50 tuổi là 2 trường hợp, 15 trường hợp tử vong từ 51 đến 65 tuổi chiếm 39,5%.
Số ca tử vong trên 65 tuổi là 21 trường hợp, chiếm 55.
Về tiền sử tiêm vaccine thì có 20 trường hợp tử vong mà chưa tiêm vaccine.
Trong đó có 12 trường hợp trên 65 tuổi có bệnh nền, thậm chí là có trường hợp nằm một chỗ nhiều năm nay.
Có hai trường hợp tử vong đã tiêm một mũi vaccine, 10 trường hợp tử vong đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Cả 10 trường hợp này đều trên 50 tuổi và có bệnh nền.
Thông thường, trường hợp tử vong do Covid-19 rơi.
Vào nhóm có bệnh nền, cao tuổi.
Tuy nhiên, khi số ca bệnh tăng, không loại trừ người trẻ tuổi.
Dù tiêm đủ vaccine có thể mắc bệnh nặng và tử vong.
Các trường hợp này thuộc nhóm có cơ địa đặc biệt gây cơn bão cytokine.
Có những người diễn biến rất nặng, dù chạy ECMO cũng không cứu được, bác sĩ Châu cho biết thêm.
Do đó, bác sĩ Châu cũng khuyến cáo người dân cần thực hiện nghiêm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Không chủ quan dù đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Đặc biệt, đối với người trẻ khi tiếp xúc với bên ngoài nhiều thì cần thận trọng.
Tránh mang mầm bệnh về cho người thân, nhất là những người lớn tuổi trong nhà.
Việc gia tăng số ca nhiễm mới trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày gần đây.
Không phải là hiện tượng gì bất thường, vì khi mở cửa, việc giao thương, tiếp xúc, đi lại tăng hơn.
Thì nguy cơ lây lan dịch bệnh là điều có thể xảy ra.
Và đây cũng là vấn đề đã được Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh dự báo trước.
Thưa quý vị, liên quan đến vấn đề phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tp hcm phải chuẩn bị tâm thế tốt hơn.
Chủ động hơn để phòng chống đợt dịch thứ năm có thể xảy ra.
Quan tâm đến y tế cơ sở, y tế dự phòng, trạm y tế lưu động.
Tiêm hai mũi vaccine, F vẫn chuyển nặng và tử vong.
Sáng ngày 17 tháng 11, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 91 năm.
Ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11 1930, 18 tháng 11 2021.
Và sơ kết công tác phòng chống dịch covid mười chín đợt thứ tư.
Trước khi buổi họp mặt chính thức bắt đầu, các đại biểu tham dự đã dành phút mặc niệm.
Đồng bào tử vong và các cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch Covid-19.
Tại buổi họp mặt, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên có bài phát biểu hơn 30 phút.
Nhìn lại những đóng góp, hy sinh không mệt mỏi của chính quyền, nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc các cấp và các tổ chức thành viên.
Buổi họp mặt diễn ra trong bối cảnh khá đặc biệt khi thành phố Hồ Chí Minh trải qua những ngày tháng cam go do dịch bệnh.
Điều đó càng làm thêm ý nghĩa để nhận thức sâu sắc hơn nữa về sức mạnh đại đoàn kết.
Và sứ mệnh của hệ thống mặt trận Tổ quốc trong công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Và ứng phó với đại dịch.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh bày tỏ. Ông đặc biệt nhấn mạnh tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Là yếu tố quan trọng nhất giúp vượt qua mọi khó khăn, thách thức.
Theo Bí thư Nguyễn Văn Nền, thành phố Hồ Chí Minh đang trong lúc thực hiện ba mục tiêu lớn.
Mục tiêu hàng đầu là bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân.
Sau đó là phục hồi và phát triển kinh tế để sức khỏe nền kinh tế không đứt gãy.
Cuối cùng là đời sống xã hội, sinh hoạt của người dân.
Với mục tiêu đó, để đảm bảo thực hiện nghị quyết 128 là bài toán khó đặt ra với các cấp, các ngành.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhìn nhận những ngày qua.
Trong giai đoạn thích ứng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực rất nhiều.
Nhưng khi không còn thực hiện các biện pháp giãn cách.
F đã tăng trở lại ở một vài nơi.
Ông Nguyễn Văn Nên nhắc nhở.
Hiện một số nơi có biểu hiện chủ quan, mất cảnh giác.
Không vì tiêm đủ hai mũi vaccine mà chủ quan.
Không thực hiện đúng khuyến cáo của ngành y tế.
Vaccine chỉ giúp giảm 4 điều.
Giảm lây, giảm nhiễm, giảm nặng, giảm tử vong.
Sự thật là thời gian qua.
Có người đã tiêm hai mũi vaccine chuyển nặng và tử vong.
Ông Nguyễn Văn Nên nói. Lý giải điều này.
Ông cho rằng mỗi người có sức khỏe, cơ địa.
Điều kiện để ứng phó và chịu đựng với dịch bệnh khác nhau.
Không thể lấy người này so sánh với người khác.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng nhìn nhận lại đại dịch.
Bộc lộ rõ ra điểm yếu mà lâu nay thành phố chưa làm được.
Đó là đời sống của một bộ phận nhân dân.
Chưa đảm bảo được sự an toàn trong dịch bệnh.
Và các yêu cầu tối thiểu khác.
Phải giải quyết vấn đề này càng sớm càng tốt.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định và cho biết.
Thành phố đang thực hiện chiến lược và chính sách an sinh xã hội.
Trong đó có nhà ở cho người thu nhập thấp, công nhân.
Do đó, ông đề nghị Quỹ ban Mặt trận Tổ quốc tp hcm.
Tiếp tục huy động các nguồn lực để thực hiện sứ mệnh.
Chăm lo an sinh, nâng cao đời sống nhân dân.
Các chương trình thiện nguyện giúp đỡ người khó khăn.
Trẻ mồ côi, người già neo đơn không nơi nương tựa sau đại dịch.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cũng bày tỏ.
Chúng ta phải nỗ lực tối đa để không ai phải ở lại phía sau.
Trên thành phố nghĩa tình này.
Trên thực tế, những ngày gần đây, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều người dân có tâm lý rất chủ quan, lơ là trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Thường xuyên tập trung đông người tại các khu vực trung tâm thành phố.
Các hàng quán kinh doanh dịch vụ ăn uống không bảo đảm trong quy định phòng chống dịch.
Chính vì vậy, cùng với các biện pháp trên, công tác tuyên truyền.
Cần được đẩy mạnh hơn nữa để người dân hiểu đúng về tình hình dịch bệnh.
Thích ứng an toàn, linh hoạt nhưng có sự kiểm soát chặt chẽ dịch bệnh.
Tránh chủ quan lơ là.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cũng cần tăng cường kiểm tra, nhắc nhở.
Xứ phạt những trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như gia đình và cộng đồng.
Quý vị cũng đừng quên áp dụng biện pháp 5K.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.